Gia Liễu Tp Hcm cho biết, thời gian trước và sau Tết, bệnh viện đã tiếp nhận rất nhiều trường hợp tai biến.